Người phát ngôn Bộ Quốc phòng Nga vừa cho biết sẵn sàng xem xét khả năng đề xuất lệnh ngừng bắn nhân đạo mới nếu Liên Hợp Quốc khẳng định sẵn sàng giao hàng viện trợ và sơ tán cư dân ở thành phố Aleppo của Syria.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga, ông Konashenkov cho rằng sẵn sàng xem xét khả năng đề xuất lệnh ngừng bắn nhân đạo mới vào bất kỳ lúc nào.
Ngay sau khi đại diện các phái bộ nhân đạo của Liên Hợp Quốc tại Syri chính thức xác nhận sự sẵn sàng và khả năng cung cấp viện trợ nhân đạo cũng như sơ tán cư dân bị thương ở Aleppo.
Trước đó, ngày 10 tháng 11, Nga đã bác bỏ đề nghị của Liên Hợp Quốc về kéo dài lệnh ngừng bắn tại thành phố Aleppo.
Bộ Quốc phòng Nga cho rằng lệnh ngừng bắn để hỗ trợ người dân chứ không phải để phe khủng bố có cơ hội khôi phục lại khả năng chiến đấu của chúng.